Sự việc trẻ nhỏ uống nhầm thuốc của người lớn tưởng chừng là rất hiếm gặp.
Thế nhưng trong thời gian gần đây, Bệnh viện Nhi Trung ương lại thường xuyên tiếp nhận các bé cấp cứu vì nguyên nhân này.
Và từ đó một câu hỏi được đặt ra, liệu có phải chính vì sự lơ là của các bậc phụ huynh mà nhiều em nhỏ gặp phải nguy hiểm?
Em bé 3 tuổi này nhập viện trong tình trạng ly bì, hôn mê.
Theo người nhà bệnh nhi, hai con của chị cùng một bé nhà hàng xóm đã uống nhầm thuốc điều trị bệnh thần kinh của bố.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương ngay lập tức đã làm các xét nghiệm, đồng thời rửa dạ dày và dùng các thuốc để đào thải ngộ độc.
Mọi khi là đi mua về là để trong cái ly lông rồi treo lên.
Nhưng mà hôm đấy là như kiểu bố đi lên trên kia rồi thì để trong cái thùng xốp ở trong buồng á, là chắc cháu vào thì tưởng là kẹo nó bóc ra ăn.
Theo các bác sĩ, may mắn điều trị kịp thời nên hai bé đã khỏe mạnh được ra viện.
Nhưng cũng không hiếm trường hợp bệnh nhi bị di chứng nặng.
Do ảnh hưởng tới hệ thần kinh vì uống nhầm thuốc của người lớn.
Đáng nói thời gian gần đây, Bệnh viện Nhi Trung ương không chỉ tiếp nhận nhiều trẻ uống nhầm thuốc điều trị bệnh của người lớn mà còn nhiều trường hợp uống nhầm hóa chất.
Hiện tại là có hai cháu bé đã tỉnh táo, đã đi lại được, tiếp xúc rất là tốt rồi thì bọn tôi đã sẽ cho các cháu ra viện sớm.
Tuy nhiên còn một cháu nữa vẫn trong tình trạng là lơ mơ, li bì, chưa có hợp tác.
Vì thế chúng tôi cần phải giữ lại để theo dõi thêm.
Chẳng may mà các cháu vô tình uống phải.
Cái đó để lại những hậu quả rất là nặng nề vì cơ thể của trẻ em không phải là người lớn thu nhỏ, do hệ thần kinh và các bộ phận khác của cháu đang phát triển chưa hoàn thiện, vì thế nên uống nhầm thuốc của.

Rất là nguy hiểm và có thể là gây những cái ảnh hưởng về hậu quả về thần kinh nặng nề nếu chúng ta không phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Các bác sĩ cảnh báo gia đình cần để thuốc ngoài tầm với của trẻ, không để lẫn chai lọ hóa chất với chai nước uống, bởi chỉ cần một chút thiếu cẩn trọng. Trẻ.
Có thể sẽ phải đối mặt với tử thần.